Có hành vi hung hãn côn đồ sử dụng hung khí để gây án đã bị cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi nhanh chóng triển khai lực lượng kịp thời ngăn chặn. Vụ việc xảy ra vào tối ngày hôm qua. Vào thời điểm trên, đối tượng Trần Thu sinh năm 1985, trú phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, dùng dao tấn công anh ruột là Trần Dũng. Để tránh nguy hiểm đến tính